Ngày 15 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ đã có cuộc gặp với các phóng viên báo chí Việt Nam.
Nhằm thông báo tình hình làm việc của phái đoàn Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Để tìm kiếm cơ hội phát triển đầu tư kinh doanh các mặt hàng nông sản tại Việt Nam.
Trong năm 2018, tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Hoa Kỳ đạt 40 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó các mặt hàng nông sản đạt 4,2 tỷ usd, gồm các mặt hàng hồ tiêu, hạt điều, cá.
Rau củ quả nhiệt đới.
Trao đổi với giới báo chí tại thành phố Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ Ted McKinney.
Cho rằng mặc dù có những thách thức, khó khăn, nhưng triển vọng hợp tác thương mại nông nghiệp.
Giữa hai nước là rất lớn, bởi cả hai đều có nhiều tiềm năng trong các lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Chế biến thực phẩm, thịt gia súc, gia cầm, sữa, gỗ và trang thiết bị nông nghiệp.
Chuyến thăm lần này với mục đích tìm hiểu cơ hội kinh doanh, hợp tác giữa hai bên.
Giúp doanh nghiệp hai nước mở rộng thị trường xuất nhập khẩu, phát triển các mối quan hệ.
Và liên kết thương mại về nông nghiệp giữa hai nước, và Hoa Kỳ cũng sẽ hỗ trợ Việt Nam.
Đào tạo kỹ thuật bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng.
chuyến thăm của đoàn doanh nghiệp hoa kỳ sẽ diễn ra từ ngày mười năm tháng mười đến mười tám tháng mười
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.